Ubnd tp Hà Nội vừa tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua năm 2018.
Triển khai kế hoạch kinh tế xã hội, dự toán thu chi ngân sách, tổng biên chế hành chính, sự nghiệp.
Và phát động phong trào thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm 2019.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải nhiệt liệt biểu dương chúc mừng các tập thể cá nhân.
đạt thành tích cao trong năm 2018.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng năm 2019 là năm thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện chủ đề năm.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Do vậy, trong chỉ đạo điều hành, thực hiện các nhiệm vụ năm 2019, người đứng đầu các cấp, các ngành.
Phải quyết liệt, đồng bộ, làm tốt hơn nữa việc phối hợp giữa các sở ngành quận, huyện, thị xã.
Hướng về cơ sở, thành lập các tổ công tác để tháo gỡ khó khăn cho từng đơn vị.
Tăng cường kết quả công tác cải cách hành chính.
Để người dân tham gia trực tiếp vào dịch vụ hành chính công nhiều hơn, nhất là các dịch vụ công trực tuyến.
Bên cạnh đó, thành phố cần tiếp tục triển khai tốt việc thực hiện hai bộ quy tắc ứng xử đã ban hành.
Trước hết, đội ngũ cán bộ công chức, viên chức phải gương mẫu để đưa bộ quy tắc ứng xử thực sự vào cuộc sống.